Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia, tính đến 18 giờ ngày hôm nay,
Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc covid mười chín mới.
Đây là ca nhập cảnh được cách ly ngay tại tỉnh Hải Dương. Tính đến 18 giờ.
Ngày 6 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đây là ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Hải Dương.
Trong ngày có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 là 1.098 người.
Trong đó số ca điều trị khỏi là 1.023 ca.
Số ca còn đang điều trị là 40 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.373 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 268 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.614 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 2.491 người.